Từ đầu năm 2019 đến nay, trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế đã xảy ra 131 vụ cháy, làm 5 người thiệt mạng.
Gây thiệt hại về tài sản ước tính hơn 4.200 tỷ đồng và 184 hectare rừng.
Nguyên nhân cháy chủ yếu do sự cố hệ thống thiết bị điện và sự bất cẩn khi sử dụng lửa của người dân trong quá trình sản xuất kinh doanh.
Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế, trong số 131 vụ cháy thì có 66 vụ xảy ra trong khu vực dân sự và số còn lại là cháy rừng.
Do thiếu trang bị phương tiện chữa cháy tại chỗ nên không thể kịp thời xử lý khi xảy ra hỏa hoạn. Trước hết là chính quyền địa phương.
Cần quan tâm đến công tác phòng cháy cháy, trong đó đặc biệt là công tác tuyên truyền. Rồi người dân phải tự ý thức được công tác phòng cháy cháy này là của họ và họ phải tự trang bị các phương tiện, rồi các kiến thức, các kỹ năng trong vấn đề công tác phòng cháy cháy. Từ đầu mùa khô năm 2020, tỉnh Thừa Thiên Huế đã chỉ đạo các ngành chức năng đẩy mạnh tuyên truyền, nhắc nhở người dân nâng cao ý thức phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, dù mới qua 2 tháng nắng nóng gay gắt, trên địa bàn tỉnh đã để xảy ra 31 vụ cháy rừng. Trong 31.
Vừa qua thì phần lớn các vụ cháy rừng diễn ra là sau 19 giờ đêm và thậm chí có những cái vụ cháy rừng là xảy ra lúc 1 giờ sáng. Cho nên cái việc mà điều tra truy tìm thủ phạm thì hiện nay cũng gặp rất là nhiều cái khó khăn.
Dự báo của cơ quan khí tượng thủy văn, thời gian tới cùng với các tỉnh Bắc miền Trung, Thừa Thiên Huế vẫn là tâm điểm của nhiều đợt nắng nóng và nguy cơ cháy rừng vẫn duy trì ở mức cao.
Vì vậy, cần tăng cường công tác tuần tra ở khu vực có nguy cơ cao, đồng thời củng cố, xây dựng hệ thống cộng tác viên kịp thời ứng phó.